Sáng nay 16 tháng 3, Bộ Công Thương đã tổ chức lễ phát động toàn dân thực hiện tiết kiệm điện.
Và giải chạy hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2024 tại Hà Nội.
Sự kiện thu hút sự tham gia của gần 1.500 vận động viên chuyên và không chuyên tham dự.
Với thông điệp tiết kiệm điện thành thói quen, giải chạy được tổ chức theo hai hình thức trực tiếp.
Với cự ly 5 km và trực tuyến thông qua ứng dụng tập luyện thể thao UpRace.
Nhằm kêu gọi toàn dân sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Dần hình thành thói quen tiết kiệm điện, hướng đến mục tiêu cân bằng năng lượng vào năm 2050.
Theo cam kết của chính phủ Việt Nam tại Hội nghị Thượng đỉnh Khí hậu Toàn cầu COP26.
Cũng tại buổi lễ, Bộ Công Thương đã công bố nhiều hoạt động hưởng ứng chiến dịch.
Kêu gọi các tổ chức và cá nhân tham gia giờ trái đất năm 2024.
Như cuộc thi trực tuyến tìm hiểu kiến thức về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Hoạt động tắt đèn trong vòng 60 phút hưởng ứng giờ trái đất diễn ra vào 20 h 30 đến 21 h 30 phút thứ Bảy ngày 23 tháng
Tại huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức lễ công bố nghệ thuật trình diễn dân gian.
Hát sóng cọ của người Sán Chỉ, tỉnh Quảng Ninh là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đón nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới và khai mạc Ngày hội văn hóa các dân tộc huyện Bình Liêu năm 2024.
Làn điệu sóng cọ là một thể loại dân ca diễn xướng thuộc văn hóa dân gian độc đáo của dân tộc Sán Chỉ.
Đã có cách đây khoảng 300 năm với lời hát gồm những khổ thơ thất.
Ngôn tứ tuyệt, sóng cọ thường được từng đôi nam nữ hay một tốp nam tốp nữ hát đối đáp trong ngày hội xuân.
Trong lễ cưới, khi lao động sản xuất, lúc nông nhàn.
Như vậy cho đến nay, tỉnh Quảng Ninh đã có 12 di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Gồm thực hành then của người Tày, Nùng, Thái, hát nhà tơ, hát cửa đình.
Lễ hội đền Cửa Ông, lễ hội Tiên Công, lễ hội đình Trà Cổ, lễ hội đình Quan Lạn và lễ hội Bạch Đằng.
Đây là tài sản vô giá trong kho tàng văn hóa các dân tộc sinh sống trên địa bàn tỉnh.
Cũng trong dịp này, huyện Bình Liêu đón nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Trở thành huyện vùng cao biên giới đạt chuẩn nông thôn mới đầu tiên của cả nước.
Thưa quý vị, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng đã lên kế hoạch, phương án, các gói sản phẩm kích cầu du lịch.
Nhằm phục vụ du khách dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và mùa cao điểm hè năm 2024.
Để chuẩn bị phục vụ du khách dịp lễ.
30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và mùa cao điểm hè năm 2024.
Sở Du lịch Đà Nẵng yêu cầu các doanh nghiệp du lịch phải đảm bảo an toàn dịch vụ, an toàn thực phẩm.
Đảm bảo chất lượng dịch vụ chuyên nghiệp, xanh, sạch, đẹp.
Mang lại giá trị trải nghiệm và sự hài lòng cho du khách.
Bên cạnh đó, cần chú trọng chất lượng phục vụ từ thái độ, kỹ năng phục vụ.
Đến kỹ năng chăm sóc khách hàng, kỹ năng xử lý tình huống, quy trình đón khách.
Đảm bảo và công khai chính sách kinh doanh, khuyến mãi, đăng ký và niêm yết giá.
Đồng thời có phương án, quy trình xử lý sự cố liên quan đến khách tại cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.